Trong khuôn khổ hội nghị hẹp Bộ trưởng Quốc phòng ASEAN 2020, chiều nay Đại tướng Ngô Xuân Lịch.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Việt Nam.
Đã tiếp Đại tướng Chan Sạ Mòn Chan Nha Lạt, Ủy viên Bộ Chính trị, Ban Chấp hành Trung ương.
Đảng Nhân dân Cách mạng Lào, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Lào.
Tại cuộc gặp, Bộ trưởng Ngô Xuân Lịch vui mừng chào đón Bộ trưởng Chan Sạ Mòn Chan Nha Lạt.
Cùng đoàn đại biểu quân sự cấp cao Quân đội Nhân dân Cách mạng Lào sang Việt Nam.
Dự hội nghị hẹp Bộ trưởng Quốc phòng các nước ASEAN 2020 diễn ra tại Hà Nội từ ngày 18 đến ngày 20 tháng 2.
Đây là hội nghị quan trọng định hướng cho hợp tác quốc phòng quân sự cho cả năm ASEAN.
Và những năm tới của cả 10 quốc gia thành viên ASEAN.
Bộ trưởng Chan Samon Chanya Lạt đánh giá cao công tác chuẩn bị của Bộ Quốc phòng Việt Nam.
Cho các hoạt động của hội nghị hẹp Bộ trưởng Quốc phòng các nước ASEAN.
Cũng như các hoạt động quân sự quốc phòng trong năm Việt Nam.
Đảm nhiệm cương vị Chủ tịch ASEAN hai nghìn.
Đặc biệt, Hội nghị hẹp Bộ trưởng Quốc phòng các nước ASEAN 2020 diễn ra vào thời điểm.
Bùng phát dịch viêm đường hô hấp cấp COVID-19 do chủng mới của virus corona gây ra.
Song Việt Nam đã rất tích cực, chủ động, bảo đảm vệ sinh, phòng dịch.
Tạo sự yên tâm cho các đoàn đại biểu dự hội nghị.